Có nên tiêm cho con mình không?
Không tiêm cũng lo, nhưng tiêm cũng lo đủ thứ nữa ấy.
Con tôi mới khỏi Covid cách đây 2 tuần thì liệu có được tiêm hay phải chờ tới khi nào nhỉ?
Nhiều người bàn lùi, nhưng tôi được biết nhà nước có quy định tiêm theo tinh thần tự nguyện.
Nhà nào chưa thích thì không cần tiêm, nhưng nếu con có vấn đề thì đừng than với ai.
Đến nay, đã có 53 quốc gia vùng lãnh thổ thực hiện tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ 5 đến dưới 12 tuổi.
Bộ Y tế dự kiến có khoảng 11,8 triệu trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi cần tiêm vaccine COVID-19.
Trong số này ước tính có khoảng 3,6 triệu trẻ em đã mắc COVID-19 và 8,2 triệu trẻ em là chưa mắc COVID-19.
Dự kiến đến hết tháng 8 sẽ tiêm hết cho trẻ từ 5 đến dưới 12.
Tuổi đủ điều kiện.
Trẻ được tiêm miễn phí tại các cơ sở cố định, tiêm lưu động và trường học.
Đánh giá cao việc tổ chức tiêm vaccine cho trẻ nhỏ.
Nhưng cũng mong rằng những phương án kịch bản xử lý tình huống sau khi trẻ tiêm được chuẩn bị chú đáo.
Đây hiện đang là chia sẻ của nhiều cư dân mạng.
Các vị phụ huynh nên lưu ý là sau khi con tiêm chủng.
Không để con hoạt động mạnh hay liên tục mà chỉ nghỉ ngơi, chơi đùa nhẹ nhàng, ăn uống thoải mái.
Cần khám sàng lọc.
Hoặc phiếu khai báo các bệnh mạng tính của các cháu một cách chú đáo.
Cháu nào có tiền sử dị ứng hoặc bệnh nền nặng như hen, bệnh tim.
Cần lập danh sách theo khối, theo lớp, gửi đến tiêm tại các cơ sở y tế.
Mong 100% các bé khi tiêm an toàn, không có trường hợp đáng tiếc nào xảy ra.
Hiện các địa phương đang bắt đầu triển khai việc tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Suy nghĩ, quan điểm của bạn về vấn đề này như thế nào?
Hãy tương tác trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, tình trạng thanh thiếu niên tụ tập điều khiển xe máy, bốc đầu, lạng lách, đánh võng.
Chạy tốc độ cao, không đội mũ bảo hiểm gây mất tình hình an ninh trật tự, nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Đang trở thành vấn nạn tại nhiều địa phương.
Tại thành phố Hải Phòng thì các đối tượng còn cầm theo hung khí tự chế gây rối an ninh trật tự.
Và điều đáng nói là đa phần số người vi phạm bị xử lý đang trong độ tuổi học sinh, sinh viên.
Để có thể ngăn chặn, chấn áp và xử lý kịp thời nhằm đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Công an thành phố Hải Phòng đã ban hành kế hoạch tăng cường sự phối hợp chặt chẽ giữa các lực lượng trong công an thành phố.
Tiến hành tuần tra, chốt điểm, mật phục, kiểm tra hành chính và vây giáp theo các tuyến địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Bắt đầu từ ngày hai tháng 4, liên tục từ 20 giờ tối đến 6 giờ sáng.
Lạng lách, đi tốc độ cao, không đội mũ bảo hiểm, chở quá số người, bốc đầu xe.
Bản lĩnh, năng lực được các thanh thiếu niên này thể hiện không phải trong việc học tập mà là vi phạm pháp luật.
Trêu đùa với tử thần.
Theo chân tổ công tác, chỉ chưa đầy 2 tiếng, hơn 10 thanh thiếu niên tụ tập lạng lách đánh võng, gây rối an ninh trật tự đã bị tóm gọn đưa về trụ sở lập biên bản.
Hầu hết các em đều còn rất nhỏ, từ 14 đến 17 tuổi.
Loại xe các em này sử dụng để đua với bạn hầu hết là dạng dưới 50 phân khối.
Đã độ bô xe, thậm chí tháo hết phanh, không đảm bảo an toàn.
Chú hỏi là hai cháu dắt bộ hay cháu đi xe?
Có gì xe.
Ừ, thế có đội mũ không?
Không đội mũ. Cháu ai là người điều khiển?
Cháu chưa. Đây C50. À, ừ.
dạ cháu chưa
Thế các cháu để gọn vào. Vâng.
Cái thanh niên này là thường tụ tập vào cái thời điểm từ 19 giờ đến 23 giờ đêm, là đi xe phân khối lớn.
Xe này bịt biển số hoặc là tháo biển số, thường là kẹp 2, kẹp 3 và lạng lách đánh võng đi với tốc độ rất cao, rất nhanh.
Thì báo cáo là trong cái công tác này thì là các cái thanh thiếu niên này là thường là hẹn hò nhau trên Facebook và hẹn tại các tuyến đường, tuyến phố chính để mà rủ nhau tụ tập lại để đua xe.
Sau hơn 10 ngày ra quân, Công an thành phố Hải Phòng đã kiểm tra tạm giữ hơn 100 phương tiện, xử phạt hành chính hàng trăm đối tượng lạng lách đánh võng.
Bắt giữ và giải tán 4 vụ các đối tượng tụ tập sử dụng vũ khí gây dối an ninh trật tự.
Song kết quả đạt được quan trọng nhất chính là niềm tin từ nhân dân.
Có những đám thanh niên thì học sinh thì nó cũng là tham gia là đua xe là đánh võng.
Một số người có điều kiện thì đi xe phân khối lớn.
Thế nhưng mà thời gian gần đây thì có tổ công tác hoạt động thì mới trước Thanh Lê Minh và vừa rồi đây là thì tôi thấy rất tốt.
Ngã ba, ngã tư cũng đều thấy các đồng chí công an cả, có cả giao thông, công an giao thông.
Công an trật tự.
Thế cho nên là nếu được duy trì như thế này thì tôi cũng thấy quá tốt và chúng tôi người dân rất yên tâm ạ.
Trước kia thì Hải Phòng không có đua xe, ít.
Nhưng bây giờ thì là bắt đầu là manh nha, bắt đầu bắt chước từ trong thành phố Hồ Chí Minh ra này, bắt đầu là tổ chức là đua xe.
Ít thôi, mấy chục cháu thôi nhưng mà nó làm rất ảnh hưởng.
Đêm hôm là nhà gần đường nên là coi như là cứ rít là chạy thế, xong là bốc đầu xong là nẹt bô.
Thế sau khi mà.
Được các lực lượng của công an thành phố Hải Phòng tổ chức là tuần tra kiểm tra rồi bắt dẹp.
Thì là coi như tình hình này là nó ổn rất là nhiều.
Và đồng thời là coi như là mọi người đi lại thì là coi như là cũng cảm thấy trật tự hơn.
Hiện nay, kế hoạch tuần tra kiểm soát sẽ được công an thành phố Hải Phòng triển khai liên tục thường xuyên.
Tuy nhiên, tình trạng thanh thiếu niên tụ tập điều khiển xe mô tô, xe gắn máy với tốc độ cao.
Gây mất an ninh trật tự trong thời gian tới.
Vẫn tiềm ẩn phức tạp.
Chính vì vậy, kế hoạch được triển khai sẽ xử lý và giải quyết triệt để vấn nạn này.
Chắc chắn đây sẽ là một trong những biện pháp hiệu quả ngăn chặn.
Răn đe các đối tượng vi phạm pháp luật, góp phần đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Thưa quý vị và các bạn, bắt đầu từ ngày hôm nay 15 tháng 4.
Nhằm đảm bảo an toàn cho người dân khi tham gia giao thông trên các tuyến giao thông được an toàn và thuận lợi.
Thì Bộ Công an tiếp tục triển khai kế hoạch.
Cao điểm kiểm tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên toàn quốc.
Trong đó triển khai đồng bộ quyết liệt các biện pháp công tác.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông, xử lý giải quyết tình trạng mở lối đi tự phát.
Tuần tra kiểm soát trên các tuyến địa bàn đường thủy trọng điểm, phức tạp, không để xảy ra ùn tắc giao thông kéo dài.
Thời gian thực hiện cao điểm này sẽ được triển khai trong vòng một tháng.
Tức là từ ngày 15 tháng 4 cho đến hết ngày 15 tháng 5.
Và để có thêm những thông tin chi tiết xung quanh nội dung này.
Chúng tôi đã mời tới trường quay Thượng tá Tạ Thị Hồng Minh, Phó trưởng phòng.
Phòng hướng dẫn tuyên truyền và điều tra giải quyết tai nạn giao thông Bộ Công an.
Trước tiên xin được trân trọng cảm ơn đồng chí đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng, xin chào quý vị khán giả. Vâng.
thưa đồng chí là từ ngày mười năm tháng bốn đến ngày mười năm tháng năm
Bộ Công an bắt đầu triển khai kế hoạch kiểm tra cao điểm kiểm tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên toàn quốc.
Vậy thì xin đồng chí có thể cho biết là những điểm trọng tâm cũng như là mục tiêu của kế hoạch cao điểm này là gì ạ?
Dạ vâng, thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã xác định cái trọng tâm và cái mục tiêu của đợt cao điểm lần này.
Là thực hiện có hiệu quả các nhiệm vụ và giải pháp trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Và lấy người dân là chủ thể cũng như là trung tâm và là cái hoạt động của cảnh sát giao thông.
Thì phải bảo đảm được cái an toàn về tính mạng, về sức khỏe và về tài sản cho người dân.
Và trong cái đợt cao điểm lần này thì chúng tôi cũng quyết tâm cái kiềm chế tai nạn giao thông.
Và giảm ùn tắc giao thông, nhất là tại các thành phố lớn và các tuyến quốc lộ trọng điểm.
Và tuyệt đối là không để xảy ra các vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Trên cả ba lĩnh vực giao thông là đường thủy.
Đường sắt và đường bộ.
Và bên cạnh đó thì chúng tôi cũng sẽ đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm.
Và các vi phạm pháp luật khác trên tuyến giao thông.
Vâng, thưa đồng chí là vậy cụ thể ở trên từng loại hình.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông đã xây dựng những cái nội dung, những cái biện pháp triển khai như thế nào?
Liên quan đến công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Dạ, lực lượng cảnh sát giao thông chúng tôi thì cũng sẽ huy động tối đa cái phương tiện.
Cũng như là con người để tổ chức tuần tra kiểm soát.
Và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Cụ thể như là trên đường bộ thì chúng tôi cũng sẽ triệt để áp dụng cái công nghệ thông tin.
Trong các mặt công tác tuần tra kiểm soát.
Và sử dụng các biện pháp khoa học kỹ thuật để phát hiện cũng như là xử lý các vi phạm.
Và đồng thời thì cũng qua đó thì cũng là một trong những cái biện pháp để quản lý cán bộ chiến sĩ.
Trong khi thi hành nhiệm vụ.
Và tập trung vào các hành vi vi phạm chính mà nguyên nhân chính.
Xảy ra những cái vụ tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông như là.
Vi phạm về nồng độ cồn, vi phạm ma túy, chở hàng quá tải trọng, quá khổ giới hạn cho phép.
Cũng như là các phương tiện cơi nới thùng thành và chở quá số người quy định.
Cũng như là chạy quá tốc độ và không đội mũ bảo hiểm khi mà điều khiển phương tiện.
Và ngồi trên phương tiện mô tô, xe gắn máy và các xe máy điện và các loại xe tương tự khác.
Thì đồng thời chúng tôi cũng sẽ duy trì và phát huy.
Cái hiệu quả của các tổ công tác mà phối hợp với cả lực lượng cảnh sát cơ động.
Cảnh sát hình sự để phát hiện và xử lý các đối tượng mà cố ý vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Và tụ tập xe mô tô phóng nhanh, lạng lách và gây ảnh hưởng đến cái trật tự công cộng.
Kết hợp với đấu tranh phòng chống tội phạm trên.
Còn trên lĩnh vực đường sắt thì lực lượng cảnh sát giao thông đường sắt.
Thì cũng sẽ phối hợp với các lực lượng chức năng của công an các địa phương.
Của ngành đường sắt để phát hiện và xử lý nghiêm các tình trạng phương tiện vi phạm giao thông.
Phương tiện giao thông đường bộ mà vi phạm cái đèn đỏ chắn tàu khi đã đóng.
Tại các đường ngang và các công trình lấn chiếm vi phạm hành lang an toàn giao thông đường sắt.
Và cũng như là xử lý để giải quyết cái tình trạng mà mở lối đi.

Cũng như là phối hợp với cả thanh tra ngành đường sắt thì kiểm tra cái việc chấp hành các quy định về an toàn kỹ thuật của hạ tầng giao thông đường sắt.
Cũng như là phương tiện giao thông đường sắt và việc chấp hành các quy trình tác nghiệp nồng độ cồn của công nhân viên đường sắt.
Còn trên lĩnh vực đường thủy thì chúng tôi sẽ chủ động và phối hợp với các lực lượng có liên quan.
Để tổ chức tuần tra kiểm soát trên các tuyến địa bàn đường thủy trọng điểm cũng như là phức tạp.
Và ví dụ như là trên các tuyến đường thủy du lịch từ bờ.
Ra đảo hoặc là hoạt động vận tải hành khách ngang sông, dọc sông và theo các tuyến cố định.
Ở các tuyến vận tải trọng điểm và các cảng bến trái phép thì hoặc là không đủ điều kiện hoạt động.
Các khu du lịch vui chơi giải trí trên đường thủy nội địa.
Và trên các phương tiện thủy đưa đón học sinh và chở khách tại các khu du lịch.
Cũng như là các phương tiện chở khách từ bờ ra đảo.
Và phương tiện chở hàng hóa quá.
Quá quá vạch mực nước an toàn.
Và chúng tôi cũng sẽ tập trung để kiểm tra ngay tại các bến xuất phát.
Và kiên quyết đình chỉ các bến mà phương tiện đường thủy không đảm bảo cái điều kiện an toàn.
Nhất là cái vi phạm quy định về cứu sinh, cứu đắm, chở quá số người quy định.
Và phương tiện thủy mà vi phạm.
Vâng, như đồng chí cũng vừa chia sẻ thì đã có rất nhiều những biện pháp đồng bộ sẽ được triển khai trong thời gian sắp tới.
Trên cả ba loại hình đó là đường sắt, đường thủy và đường bộ.
Và có một điểm đáng chú ý mà đồng chí cũng vừa chia sẻ, đó là lực lượng cảnh sát giao thông thì sẽ áp dụng công nghệ thông tin.
Và các biện pháp khoa học kỹ thuật.
Vậy cụ thể hơn thì đồng chí có thể cho biết là cái việc ứng dụng đó sẽ được triển khai như thế nào?
Để nhằm đảm bảo công tác tuần tra kiểm soát cũng như là xử lý nghiêm minh đúng người và đúng vi phạm?
Chúng tôi cũng sẽ triệt để áp dụng công nghệ thông tin trong các mặt công tác tuần tra kiểm soát giao thông.
Và chúng tôi sẽ sử dụng có cái hiệu quả cái hệ thống giám sát.
Và những cái hình ảnh mà thu được từ hệ thống camera giám sát thì sẽ giúp việc xử lý trật tự an toàn giao thông được triệt để, chính xác.
Và sẽ bảo đảm cái công khai minh bạch.
Và cái điều quan trọng nữa là trong cái việc xử phạt qua cái hệ thống camera giám sát.
Thì sẽ ghi hình giúp lực lượng cảnh sát giao thông, tức là có thể kiểm tra được cái tình hình giao thông 24 trên 24 giờ trên các tuyến đường.
Mà không cần phải có cái lực lượng cảnh sát giao thông túc trực.
Và đây cũng là một trong những cái biện pháp mà răn đe để nhắc nhở người dân.
Tức là không vì không có cảnh sát giao thông mà lại vi phạm các quy định của pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Và qua đó thì sẽ nâng cao cái ý thức của người tham gia giao thông.
Và các hành vi vi phạm thì sẽ được lực lượng chức năng trực tiếp gửi về cơ quan cũng như là gửi về địa phương nơi cư trú.
Và đồng thời là không thể nhận được cái sự can thiệp để trốn tránh và tạo sự công bằng.
Và điều này cũng tác động đến cái tâm lý của người tham gia giao thông.
Và họ sẽ tự giác chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Rõ ràng là với cái việc áp dụng công nghệ thông tin và những biện pháp khoa học kỹ thuật.
Thì sẽ góp phần nâng cao ý thức của người dân khi mà tham gia giao thông.
Thưa đồng chí là thời gian thực hiện cao điểm thì cũng trùng với dịp nghỉ lễ dài, đó là dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Vậy đồng chí có thể chia sẻ những kịch bản ứng phó để đảm bảo tình hình giao thông đã được xây dựng ra sao?
Khi mà trước đó chúng ta đã có những cái bài học kinh nghiệm rút ra từ dịp nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương ạ.
Dự báo tình hình trước mỗi một đợt nghỉ lễ và đặc biệt là trong cái đợt nghỉ lễ dài như là 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay.
Thì cái vấn đề và ùn tắc giao thông thì cũng phải nói là luôn là cái vấn đề mà được người dân và người tham gia giao thông rất là quan tâm.
Và để là phòng ngừa và xử lý các tình huống.
Ùn tắc giao thông thì chúng tôi cũng sẽ thực hiện tốt cái công tác nắm tình hình.
Và rà soát lại toàn bộ những cái phương án phân luồng và chỉ huy điều khiển giao thông để sửa đổi và bổ sung cho nó kịp thời, phù hợp.
Và chúng tôi cũng sẽ kịp thời huy động lực lượng, huy động và bố trí lực lượng thường trực, ứng trực để giải quyết khi mà có dấu hiệu ùn tắc giao thông.
Và không để xảy ra ùn tắc giao thông trên các trục chính.
Nhất là những cái tuyến mà ra vào Hà Nội.
Và thành phố Hồ Chí Minh.
Và trên các tuyến cao tốc và các tuyến quốc lộ trọng điểm.
Và cũng như là các địa điểm tổ chức lễ hội.
Và các bến xe, bến tàu, nhà ga mà có mật độ phương tiện tham gia giao thông cao.
Và các điểm mà cũng như là các điểm mà đang thi công công trình thì thường xảy ra ùn tắc.
Và cũng qua cái chương trình này thì chúng tôi rất là mong muốn các cơ quan truyền thông báo chí.
Cũng như là người tham gia giao thông thì đồng hành cùng chúng tôi.
Để chúng tôi kịp thời.
Có những cái thông tin nhanh chóng về những cái địa điểm, lý do xảy ra ùn tắc.
Và cũng thông tin cho chúng tôi những phương án phân luồng giao thông của lực lượng chức năng.
Khi mà có ùn tắc để người tham gia giao thông nhanh chóng có cái thông tin.
Và chọn lộ trình phù hợp cho cái chuyến tham gia giao thông của mình.
Vâng, với nhiều những cái điểm mới và với những cái biện pháp đồng bộ.
Và sự phối hợp với các cơ quan có liên quan thì chúng ta sẽ cùng nhau tin tưởng rằng là.
Với sự huy động tối đa lực lượng này.
Phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ và triển khai đồng bộ.
Quyết liệt rất nhiều những giải pháp công tác.
Thì việc đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Người dân sẽ có một cái kỳ nghỉ lễ an toàn và di chuyển thuận lợi.
Một lần nữa thì xin được cảm ơn đồng chí đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.